Ngày 1 tháng 9, công ty điện lực Sơn La đã thực hiện đóng điện 13 trạm biến áp BTA để cấp điện trở lại cho gần 2.200 hộ dân trong vùng lũ huyện Mường La.
Trong đó xã Ngọc Chiến hơn 1.500 hộ và xã Nạm Păn gần 700 hộ dân.
Trước công ty điện lực cũng đã cấp điện cho các hộ ở hai xã là Hua Trai và Chế Tạo.
Như vậy, trận lũ quét lịch sử tại huyện Mường La đã gây thiệt hại cho ngành điện 25 tỷ đồng với hơn 7.980 hộ dân mất điện.
Trong gần một tháng qua, công ty điện lực Sơn La đã lần lượt cấp điện trở lại cho gần như toàn bộ các hộ dân trong vùng lũ.
Việc đó góp phần tích cực giúp các trường học trên địa bàn tổ chức khai giảng năm học mới.
Hiện nay chỉ còn khoảng 100 hộ dân của xã Triềng Công là chưa được cấp điện do ách tắc giao thông.
Công ty sẽ cố gắng tiếp.
Tục cấp điện cho bà con trong những ngày tới.